Công an tỉnh Long An đã tổ chức lễ công bố quyết định điều động công an chính quy đảm nhiệm các chức danh công an của 164 xã trên toàn tỉnh.
Thực hiện chỉ đạo của Bộ Công an, Công an tỉnh Long An đã bố trí công an chính quy đảm nhiệm chức danh công an tại 164 trên 166 xã.
Đến thời điểm này, tổng số công an chính quy đang công tác tại tỉnh là 344 đồng chí.
Hai xã không bố trí công an chính quy là do xã không đủ tiêu chí, đang chuẩn bị sáp nhập, xong sẽ bố trí ngay.